Nhiều hoạt động kỷ niệm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã được tổ chức tại các nước trên thế giới.
Đang diễn ra tại thủ đô Moscow của Nga.
Triển lãm được khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch phối hợp với Trung tâm Triển lãm ảnh của Hội Nhà báo Nga.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, Quỹ Hòa bình Nga, Hội Cựu chiến binh Nga từng chiến đấu tại Việt Nam.
Và Hội hữu nghị Nga Việt tổ chức.
Hàng chục vị khách là các chính trị gia người Nga, các nhà hoạt động xã hội, các cựu quân nhân Nga, nhà báo, nhà sử học Nga.
Cùng các sinh viên Nga đang học tập tiếng Việt tại các trường đại học của Nga đã có mặt tại cuộc triển lãm.
Bày tỏ niềm kính trọng vị cha già của dân tộc Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Valery Nikiforov, giám đốc Trung tâm Triển lãm ảnh của Hội Nhà báo Nga cho biết.
đây là lần thứ ba trung tâm triển lãm ảnh dân tộc việt nam
Giới thiệu các hiện vật dành riêng cho chủ đề Việt Nam trong vài năm qua.
Theo kế hoạch, cuộc triển lãm thứ tư dự kiến sẽ diễn ra vào năm 2019.
Năm đã được Việt Nam và Nga công bố là năm chéo năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga.
Mục đích của cuộc triển lãm về Bác Hồ với tình hữu nghị đối với nhân dân nước Nga của chúng tôi.
Thực hiện tại Moscow lần này không nhằm ngoài mục đích là khẳng định là cái tình hữu nghị.
Thủy chung son sắc giữa hai đất nước, hai dân tộc đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong cuộc hành trình cách mạng của mình vun đắp và bồi đắp lên.
Và để từ đó để cho các bạn thế hệ trẻ của đất nước Nga Xô Viết hiện nay.
Người đã khởi công và vun đắp nên cái tình hữu nghị muôn đời son sắc giữa hai đất nước, hai dân tộc.
Để tiếp nối cái truyền thống mà đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh vun đắp.
Cũng như nhân dân hai nước Việt cho thế hệ ngày hôm nay.
Triển lãm Nguyễn Ái Quốc Hồ Chí Minh với tình hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Kéo dài trong 4 ngày tại thủ đô Moscow là một hoạt động tiếp nối.
Góp phần giúp nhân dân Nga, đặc biệt là các thế hệ trẻ của Liên bang Nga.
Ngày nay hiểu biết sâu sắc hơn về lãnh tụ của nhân dân Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Liên bang Nga.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là một trong những người đặt nền móng và phát triển.